Tuy thu nhập cực kỳ thấp so với thời gian và công sức bỏ ra, thậm chí gặp nhiều khó khăn trong quá trình cầm tay chỉ việc cho các nạn nhân chất độc da cam.
Nhưng bằng tất cả tình yêu thương, nhiều năm qua, không ít trái tim tình nguyện đã quyết tâm đồng hành với những mảnh đời kém may mắn.
Tại Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam và trẻ em bất hạnh thành phố Đà Nẵng.
Anh Nguyễn Ngọc Phương là một tình nguyện viên thường xuyên tham gia công tác xã hội, bản thân lại là nạn nhân chất độc da cam.
Nên anh rất thấu hiểu nỗi đau mà các nạn nhân chất độc da cam đã và đang phải trải qua từng ngày.
Với vốn kinh nghiệm mà bản thân tích lũy sau nhiều năm học và làm nghề nhang tại thành phố Hồ Chí Minh.
Anh Phương đã quyết định gắn bó cuộc đời của mình với những người cùng cảnh ngộ.
Tại Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam và trẻ em bất hạnh thành phố Đà Nẵng để truyền dạy nghề làm nhang.
Mắn hơn các em rất là nhiều. Thì trong cái quá trình đó Phương mới suy nghĩ rằng là Phương làm tình nguyện viên thôi. Những gì mà Phương học được ở ngoài xã hội và Phương học được cái nghề thì mong muốn của Phương.

thành phố đà nẵng để truyền dạy nghề làm nhang tại tp hcm thành phố đà nẵng để truyền dạy nghề làm nhang tại tp hcm

thành phố đà nẵng để truyền dạy nghề làm nhang tại tp hcm
Là giúp cho các em, bởi vì chính bản thân của Phương cũng bị như thế này với các em thì nó đồng cảm hơn.
Những cái gì mình chia sẻ và đồng thời mình trò chuyện với các em thì mình cảm thấy nó gần gũi và hay hơn.
Chính vì vậy cho nên là Phương cũng gắn bó ở đây cũng được, năm nay đã được 11 năm rồi.
Cũng xuất phát từ trái tim thiện nguyện, gần 15 năm qua, chị Mai Thị Ân cũng đã hết lòng cầm tay chỉ việc cho gần 10 khóa dạy may.
Với gần 100 học viên là nạn nhân chất độc da cam và trẻ em bất hạnh thành phố Đà Nẵng.
Đây các em thì đó đa khuyết tật, mỗi em là một cách dạy khác nhau.
Phải vận động theo cái cách là cầm tay chỉ việc cũng có.
Muốn cho các em được tái hòa nhập với cộng đồng.
Nó có một cái công việc làm để cho nó bớt nó vận động.
Nó bớt.
Đối với các em vào đây là hầu như các em bị nhiều dạng tật.
Khuyết tật về trí tuệ, thiểu năng trí tuệ, khuyết tật về vận động và nhiều thứ nữa.
Nhưng chúng tôi có định hướng thực tế ra thì 120 em của các cơ sở.
Chúng tôi chọn khoảng là gần 10 em, 15 em để đào tạo một số nghề.
Và từ đó chúng tôi nhận các em lại, các em làm ra sản phẩm và có thể là chúng tôi hàng tháng chúng tôi hỗ.

Và nếu em nào có khả năng tốt thì chúng tôi giới thiệu các đơn vị may mặc.
Hoặc là các cái chỗ cơ sở khác để có thể nhận các em vào làm.
Từ đó các em có cái niềm vui, niềm tin hơn trong tương lai của các em.
Thành phố Đà Nẵng có tỷ lệ nạn nhân chất độc da cam cao so với cả nước với 5.000 nạn nhân.
Trong đó có hơn 1.400 trẻ em bị ảnh hưởng bởi di chứng của chất độc này.
Hàng năm cùng với sự chung tay ủng hộ xoa dịu nỗi đau da cam của toàn xã hội bằng những món quà thiết thực.
Sự hỗ trợ chăm sóc của những tình nguyện viên sẽ giúp họ vượt qua nỗi đau bệnh tật và vươn lên trong cuộc sống.